Thưa quý vị, ngày 20 tháng 11 thì Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng và đánh bạc liên quan đến vụ việc.
Một thượng úy công an trên địa bàn bị đánh tử vong.
Công an đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Côn về tội cố ý gây thương tích.
Phan Văn Thế về tội gây dối trật tự công cộng, Trần Quang Đoài và Nguyễn Văn Ngọc về tội đánh bạc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin chiều ngày 10 tháng 11.
Công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam nhận được tin báo tại xưởng may của anh Nguyễn Văn Hưng.
Đã xảy ra đánh nhau. Nhận được tin báo, công an xã Đạo Lý cử Thượng úy Nguyễn Tuấn Minh.
Nay được thăng quân hàm lên đại úy và một công an viên trực tiếp xuống hiện trường.
Tại đây thấy nhóm người đang dùng hung khí xô xát, đồng chí Minh yêu cầu tất cả những người này.
Về trụ sở công an xã làm việc. Tuy nhiên, Côn không chấp hành, dùng tay đấm vào bụng nách.
Khiến cán bộ công an bị thương. Dù được đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí Minh đã tử vong.